Và ông Phạm Hiển, Giám đốc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đều cho biết hiện công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển vẫn đang được tiếp tục với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Cùng với lực lượng tàu cá của ngư dân, 18 giờ tối ngày 20 tháng 9, tàu SA 413 tiếp tục được điều ra hiện trường nhằm tìm kiếm các nạn nhân còn lại của tàu cá BV 97799 TS.